trong thời gian qua các đối tượng đã thực hiện mười bảy vụ đột nhập trộm cắp tiền và nhiều tài sản có giá trị
vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra làm rõ mở rộng theo quy định của pháp luật
Đã được hướng dẫn của cơ quan quản lý. Khi cung cấp các gói hỗ trợ tín dụng, các ngân hàng cũng phải đánh giá và thẩm định khả năng thu hồi nợ.
Ngân hàng không thể cho các doanh nghiệp vay vốn vô điều kiện.
Bởi ngân hàng cũng là doanh nghiệp, họ cần phải đảm bảo thu hồi nợ.
Trong khi Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh chưa chắc chắn là thời điểm nào.
Học sinh có thể trở lại trường học thì nhiều tỉnh thuộc vùng khó khăn.
Lại đang đề xuất để học sinh đi học sớm hơn.
Nỗi lo chung của các địa phương vẫn dồn vào học sinh cuối cấp.
Khi mà phía trước là kỳ thi.
Chia sẻ với báo Tuổi Trẻ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Những địa phương có nguy cơ thấp có thể xem xét cho học sinh trở lại trường.
Nhưng nên ưu tiên lớp 9 và lớp 12.
Việc sắp xếp thời khóa biểu cũng tính toán để đảm bảo an toàn.
Kiểm soát tốt nguy cơ dịch bệnh phát sinh.
Ví dụ như chỉ bố trí học sinh đến trường 3 buổi một tuần.
Những buổi còn lại vẫn học trực tuyến, học qua truyền hình.
Hoặc giáo viên giao bài có hướng dẫn cho học sinh tự học.
Tự nghiên cứu sách giáo khoa, làm đề cương ôn tập.
Xin được tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, tối ngày 17 tháng 4, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức đưa ra quyết định.
Về thời gian nghỉ học của học sinh tất cả các cấp trên địa bàn thành phố.
Sớm hơn 2 tuần so với dự kiến đưa ra trước đó.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ban hành văn bản tiếp tục kéo dài thời gian nghỉ học.
Cho học sinh, học viên các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Đến hết ngày 3 tháng 5.
Đồng thời thành phố cũng có văn bản kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Điều chỉnh một số nội dung liên quan đến kế hoạch năm học.
Thời gian hoàn thành chọn sách giáo khoa để chuẩn bị cho năm học mới.
và thời gian kết thúc năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Một số tỉnh thành phía Nam cũng lên kế hoạch cho học sinh đi học trở lại.
Tại Cà Mau, học sinh khối 9 và 12 đi học lại từ ngày 20 tháng 4.
Tại Vĩnh Long, học sinh lớp 9 và 12 đi học lại từ ngày 27 tháng 4.
Các lớp còn lại thông báo sau.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, cho học sinh nghỉ đến hết ngày 2 tháng 5.
Còn học sinh toàn tỉnh Tiền Giang nghỉ học đến hết ngày 3 tháng 5.
10 ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh không có ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Số người đang cách ly tại các khu cách ly theo yêu cầu đang giảm dần.
Chỉ còn khoảng hơn 300 người.
Tuy nhiên, trong cuộc họp chiều tối ngày 17 tháng 4, lãnh đạo thành phố cho biết.
Vẫn giữ nguyên các chính sách phòng chống dịch nghiêm ngặt để tránh trường hợp bùng phát.
Chỉ còn 4 ngày nữa, thành phố Hồ Chí Minh sẽ kết thúc cách ly toàn dân.
Theo quy định của chính phủ.
Cách đây 20 ngày, khu cách ly quận 9 là nơi duy nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận các ca F1 với Covid-19 trong thành phố.
156 người được cách ly ở đây, trong đó hơn 2 phần 3 là người nước ngoài.
Tại ổ dịch quán bar Buddha.
Giờ đây khu vực này vắng lặng bởi người bị cách ly theo quy định đã được ra về gần hết.
Để kiểm soát tốt việc cách ly của người dân, không thể không kể đến.
Những đóng góp lặng thầm của lực lượng y bác sĩ tuyến đầu chống dịch. Do cái tình hình dịch bệnh đó, thì vấn đề là chúng ta phải chia sẻ cái nhân sự cho nó phù hợp giữa bệnh viện quận 9 và cái khu cách ly. Ngay từ ban đầu thì chúng tôi đã chủ

Tính đến ngày 17 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh có 54 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó có 46 ca đã xuất viện.
Cho đến thời điểm hiện tại, cả thành phố chỉ còn 98 người đang được cách ly.
Tại các khu tập trung và 183 người đang được cách ly tại nhà.
Các khu cách ly đã và đang thực hiện tốt công tác quản lý phát hiện người nhiễm.
Đáng nói với 1.200 giường bệnh, thành phố Hồ Chí Minh hiện chỉ sử dụng 1,2.
Trên 98% giường bệnh cho bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
Đó là sự nỗ lực toàn diện của ngành y tế nói riêng và cả hệ thống chính trị nói chung.
Bên cạnh những phương án chống dịch đã và đang triển khai đem lại hiệu quả cao.
Thành phố vẫn đang triển khai nhiều biện pháp sẵn sàng trong tình huống dịch bệnh bùng phát cục bộ.
Vẫn đảm bảo đủ nhân lực, cơ sở vật chất để tiến hành cách ly nhanh chóng.
Kịp thời các đối tượng nghi nhiễm F1, F2 và thậm chí là F3, chủ động trong mọi tình huống.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản.
Chỉ đạo về việc tổ chức vận chuyển hành khách liên tỉnh đối với 35 tỉnh thành phố thuộc nhóm 3.
Theo đó thì vận chuyển không được đi qua các địa phương thuộc nhóm 1 và nhóm 2.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố quyết định cụ thể.
Việc vận chuyển hành khách bằng các phương tiện công cộng.
Đối với vận tải liên tỉnh đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, các tỉnh thuộc nhóm 1, nhóm 2.
Sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 16 về lĩnh vực vận tải.
Các tỉnh thuộc nhóm 3 chỉ được thực hiện vận chuyển hành khách liên tỉnh giữa các tỉnh trong nhóm 3 với nhau.
Theo đúng chỉ đạo tại chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam có văn bản kiến nghị cấp có thẩm quyền cho phép tăng tàu khách trên tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 4 năm 2020, cho phép chạy thêm một đôi tàu khách trên tuyến đường sắt Hà Nội - Tp hcm.
Nâng tổng số lên hai đôi tàu trên tuyến này.
Từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 4 năm 2020, cho phép chạy thêm hai đôi tàu khách trên tuyến Hà Nội - Tp hcm, nâng tổng số lên 4 đôi tàu.
Tuy nhiên, trong văn bản hỏa tốc tối ngày 16 tháng 4 về triển khai phương án vận tải đối với các nhóm nguy cơ.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo từ 0 giờ ngày 17 tháng 4 đến hết ngày 22 tháng 4 đối với tuyến đường sắt Hà Nội - Tp hcm.
Chỉ được khai thác tối đa hai đôi tàu khách một ngày, hai chuyến Hà Nội đi tp hcm và hai chuyến ngược lại.
Tiếp tục dừng toàn bộ hoạt động.
Tàu khách địa phương. Thưa quý vị, sau ngày 14 tháng 4 thì Thủ tướng Chính phủ yêu cầu 12 địa phương có nguy cơ cao tiếp tục cách ly theo chỉ thị 16.
Hà Nội cùng với các địa phương khác theo quy định tiếp tục thực hiện cách ly đến hết ngày 22 tháng 4.
Nhưng theo quan sát trên đường phố Hà Nội thì trong tất cả các giờ trong ngày thì người dân vẫn đổ ra đường rất đông.
Trên các tuyến đường huyết mạch của thủ đô, rất nhiều người dân lưu thông tại các điểm giao cắt.
Tình trạng dừng chờ đèn tín hiệu rất đông, thậm chí có khi phải dừng chờ đến hai nhịp đèn mới có thể qua được ngã tư.
Cho dù tình trạng dịch bệnh đang được kiềm chế, không có phát sinh mới, nhưng người dân không nên chủ quan và phải thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng.
Ra đường khi thực sự cần thiết và phải dùng các biện pháp để phòng dịch một cách hiệu quả nhất.
Nếu mỗi người dân không tự nâng cao ý thức chấp hành thì rất khó kiểm soát và dập tắt dịch bệnh trong thời gian này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký quyết định thay đổi kế hoạch tuyển sinh vào lớp 10 năm học tới với việc chỉ thi 3 môn là toán, văn, ngoại ngữ, bỏ môn thi thứ tư.
Như vậy, yêu cầu về nội dung đề thi của ba môn toán, văn, ngoại ngữ cũng được giảm tải theo hướng dẫn tinh giản chương trình học kỳ 2 năm học 2019-2020 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành.
Về hình thức thi, các bài thi môn toán và ngữ văn thi theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài là 120 phút một môn. Bài thi môn ngoại ngữ thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Thời gian làm bài 60 phút. Dự kiến là ngày 17 tháng 7 các em thi môn ngữ văn, ngoại ngữ và thi môn toán vào ngày 18 tháng 7.
Thực hiện phương châm tạm dừng đến trường không dừng học.
Chương trình học kỳ 2 năm học 2019-2020 đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn dạy và học qua Internet và truyền hình.
Tuy nhiên, thực tế triển khai trong thời gian qua.
Đã bộc lộ không ít những bất cập, nhất là đối với học sinh ở những địa bàn khó khăn.
Rất nhiều em thì không có điều kiện tiếp cận với hình thức học trực tuyến này.
Ghi nhận tại xã miền núi Hòa Bắc, huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng.
Em Bùi Thị Thanh Tài, dân tộc Cơ Tu, sống tại thôn Tà Lan, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang.
đang là học sinh lớp mười hai
12. Gia đình không có máy vi tính, tivi đã bị hỏng.
Chiếc điện thoại này là thiết bị hỗ trợ em học những ngày qua.
Tuy nhiên mạng chập chờn.
Tài không thể theo những buổi học trực tuyến.
Đối với vài môn như toán, văn, lý, hóa, em được giáo viên gửi lại bài giảng bằng video hay văn bản.
Còn lại là tự học.
Học như thế này là khó hiểu, không tiếp thu được, không hiểu về vấn đề của bài học.
Xã Hòa Bắc có hai thôn Tà Lan và Giang Bí, là nơi sinh sống của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Điều kiện sinh hoạt khó khăn.
Nhiều em còn không có cách nào để tiếp cận với hình thức.
Học từ xa qua truyền hình hay internet.
Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội, nhưng để giúp học sinh khắc phục những khó khăn.
Nhất là học sinh lớp 9 chuẩn bị cho kỳ thi chuyển cấp sắp tới.
Các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, xã Hòa Bắc đã chia hai nhóm.
Đảm bảo biện pháp phòng dịch, tổ chức cho các em là đồng bào dân tộc Cơ Tu học qua truyền hình.
Tại nhà sinh hoạt cộng đồng, đồng thời tổ chức phát tài liệu cho các khối lớp tại nhà trưởng thôn.
Để các em đến nhận.
Bởi toàn trường hơn 200 học sinh thì chỉ khoảng 50% có điều kiện học trực tuyến.
Cái việc hiệu quả thì chúng tôi là khẳng định là không thể nào là bằng là khi trong cái quá trình.
Mà các em học ở trường được, học ở trường ở trên này là địa bàn khó.
Khi gặp ở trường chính thì các em là được thầy cô giáo là chỉ bảo tận tay tận tình như thế.
Mà các em là cũng không bằng ở dưới kia.
Đúng rồi, bây giờ là dịch bệnh rồi các em phải học trực tuyến là liên hệ rất là khó.
Những chênh lệch về điều kiện học tập chắc chắn sẽ dẫn đến sự không đồng đều.
Về khả năng tiếp nhận bài của học sinh.
Đây sẽ là cái khó của cả trò và thầy khi quay trở lại trường học khi tình hình dịch bệnh đã ổn định.
Đến trường học trở lại thì các đơn vị trường học là sẽ tiến hành rà soát, đánh giá đối với từng em học sinh.
Trong cái thời gian mà các em nghỉ học phòng chống dịch Covid dưới sự hướng dẫn học tập tại nhà.
Như vậy qua đó là đối với những em học sinh là chúng tôi sẽ phân loại ra để đến cuối năm là sẽ đánh giá theo cái quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tiến hành học từ xa qua TV hay trực tuyến qua internet rõ ràng tồn tại những bất cập và không thể hiệu quả bằng việc dạy và học tại trường.
Nhưng trong điều kiện tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, đây là giải pháp phù hợp.
Để việc học thực sự hiệu quả, cần nỗ lực vượt khó của cả thầy và trò, nhất là tại những địa bàn khó khăn.
Và hơn lúc nào hết, hiệu quả học tập cần đến sự nghiêm túc và tinh thần tự giác của các em học sinh.
Đã lan tỏa tinh thần tương thân tương ái trong những ngày cả nước cùng nhau vượt qua dịch bệnh Covid-19.
Tại điểm phát gạo số 207 đường Giải phóng Hà Nội, ban tổ chức sử dụng hệ thống máy quét nhận diện gương mặt để ghi nhận thông tin cá nhân.
Với mong muốn là những suất gạo được chia sẻ đến nhiều người đang bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Chị Tuyết Mai ở quận Hoàng Mai, Hà Nội đến điểm phát gạo từ sớm.
Chồng chị làm công nhân, còn chị hàng ngày đi rửa bát thuê ở chợ.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh phải nghỉ việc.
Cuộc sống gia đình càng thêm túng bấn.
Chị Bảo nhận được túi gạo này giúp gia đình tiết kiệm thêm được ít đồng để trang trải cho những ngày khác.
Tôi cảm ơn Đảng và Nhà nước với các cô.
Các bác, các chú công an, các bác sĩ với cả các bạn thanh niên tình nguyện.
Mỗi người dân đến xếp hàng đều được hỗ trợ một túi gạo 3 kg.
Chương trình phát gạo miễn phí của trường Đại học Kinh tế Quốc dân diễn ra trong khung giờ từ 9 đến 16 giờ hàng ngày và kéo dài đến hết ngày 30 tháng 4.
Tôi là hoàn cảnh là hộ độc thân.
Tôi xin rất cảm ơn Đảng và Chính phủ.
Và nhà nước đã chung tay làm những việc này để cho mọi người dân cùng lo ấm.
Để giữ khoảng cách giữa những người dân đến nhận gạo thì lực lượng chức năng đã yêu cầu người dân giữ khoảng cách 2 mét như thế này.
Có một điểm mới là trường đã sử dụng công nghệ camera để nhận diện gương mặt cũng như là đọc tên, địa chỉ, số điện thoại nếu có của người dân.
Để tránh trường hợp người dân nhận gạo nhiều lần trong ngày hoặc là nhiều lần trong tuần.
Đây cũng là điểm mới để chia sẻ được nhiều hơn.
Đối với những người dân gặp khó khăn trong cái thời điểm dịch bệnh Covid như hiện nay.
Chúng tôi cũng đã nhận được sự ủng hộ rất nhiệt tình của Ủy ban nhân dân phường Đồng Tâm và công an phường Đồng Tâm.
Thể hiện là các đồng chí đã tham gia từ rất sớm, từ 6 giờ 30.
Các lực lượng an ninh trật tự của công an phường, của quận cũng đã tham gia hỗ trợ nhà trường.
Trong công tác hỗ trợ về cơ sở vật chất liên quan đến các rào chắn phân luồng giao thông.
Rồi cán bộ công an hỗ trợ trong việc đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn người dân xếp hàng đúng đảm bảo giãn cách xã hội.
Thì qua đây cũng xin gửi lời trân trọng cảm ơn tới các đơn vị phối hợp là Ủy ban nhân dân phường Đồng Tâm và Công an phường Đồng Tâm.
Với tinh thần cán bộ chiến sĩ luôn xác định là công an nhân dân, chúng ta hết sức giúp đỡ và tạo điều kiện nhân dân trong mọi tình huống.
Đối với cái dịch bệnh này thì tinh thần cán bộ chiến sĩ tuy rằng rất nhiều việc, rất mệt.
Nhưng mà anh em với tinh thần phấn khởi.
Và tự tin và vào giúp đỡ nhân dân, đặc biệt là trong quá trình thực hiện rất nhiều cụ già, người tàn tật đến đây.
Lực lượng công an chúng tôi cũng đã hỗ trợ để mà đảm bảo thuận tiện nhất, không để người dân phải chen lấn xô đẩy để lấy hàng hóa.
Với thông điệp, bạn khó khăn mời đến nhận mỗi tuần, bạn tạm ổn xin nhường người khó hơn.
Chương trình là hành động thiết thực hỗ trợ những người nghèo.
Đây cũng là thông điệp về sự sẻ chia do ảnh hưởng của đại dịch.
Đang được lan tỏa mạnh mẽ và sâu rộng trên cả nước để không một ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Vâng, thưa quý vị, bên cạnh việc phát gạo cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân vẫn đang tiếp tục nhận những bao gạo từ các mạnh thường quân đưa đến tận trường.
Để cùng sẻ chia với cộng đồng trong thời điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những hoạt động như phát gạo, trao tặng hộp cơm, phát trứng mì tôm hay nước rửa tay sát khuẩn, khẩu trang.
Cho những người gặp hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời điểm này, nhắc nhở chúng ta biết trân trọng những gì đang có và sống có trách nhiệm hơn với cộng đồng.
Trên trận tuyến cam go đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đằng sau những chiến công, những thành tích vang dội đầy tự hào của lực lượng công an nhân dân.
Thì không thể không kể đến những cống hiến và cả sự hy sinh thầm lặng của những chiến sĩ nặc danh.
Mật phục bằng tình yêu nghề của những trái tim nóng.
Luôn cháy hết mình với công việc.
Các chiến sĩ đã góp phần khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vâng, như đã nhắc đến ở phần đầu chương trình, vào ngày hôm nay 18 tháng 4.
Kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát hình sự.
Chúng tôi xin được chia sẻ đến quý vị và các bạn câu chuyện về một nữ trinh sát trẻ.
Năng động, nhiệt huyết tại Công an thành phố Đà Nẵng.
Để quý vị hiểu rõ hơn về những công việc mà họ đang làm hàng ngày, hàng giờ. 4 năm công tác.
Ở đơn vị mũi nhọn đấu tranh phòng chống tội phạm buôn bán người.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Là khoảng thời gian mà đồng chí Thượng úy Tào Thị Thu Thủy.
Không thể nào quên trong cuộc đời trinh sát của mình.
Là một chiến sĩ nữ trẻ và duy nhất trong đội.
Mặc dù phải trải qua nhiều khó khăn, rào cản nhất định.
Thế nhưng chị vẫn luôn xông xáo và trực tiếp cùng đồng đội.
Tham gia triệt phá thành công hàng trăm chuyên án lớn nhỏ.
Nổi lên là các vụ việc liên quan đến các đối tượng nữ như.
Mại dâm, trộm cắp, móc túi.
Mình có một sự đam mê rất là nhiều đối với hình ảnh người cảnh sát sự.
Rất là đẹp nên mình cũng muốn cống hiến thêm.
Cho trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố nói chung.
Và khi mà về công tác thì là nữ thì đặc thù của hình sự thì rất là ít nữ.
Phòng của mình thì có.
trong đó là bốn đồng chí kia đã có gia đình
Thì trong đó là.
Cho nên mình cũng muốn chia sẻ thêm với các chị đó.
Vì nói hình sự thì về thời gian còn dành cho con cái gia đình nữa.
Còn đặc thù hình sự thì không bất kể thời gian.
Biến khó khăn, thách thức thành cơ hội.
Tại đơn vị, đồng chí Thủy đã phát huy hết năng lực.
Cũng như thế mạnh vốn có của một nữ trinh sát.
Nhờ vận dụng khéo léo khả năng ứng phó tại hiện trường.
Cũng như khả năng xét hỏi linh hoạt.
Vừa kiên quyết vừa mềm mỏng.
Chị đã tham gia truy bắt, khống chế và đấu tranh làm rõ.
Hành vi phạm tội và khiến đối tượng không thể nào chối cãi.
Từ đó góp phần vào thành công trong quá trình triệt xóa.
Nhiều băng nhóm, đường dây tội phạm.
Đến 2016 thì mình mới chuyển về công tác tại phòng cảnh sát hình sự.
Thì cũng có cơ hội được tham gia với đấu tranh.
Nhiều chuyên án với các đội nghiệp vụ của phòng.
Thì thực sự mà để làm nữ cảnh sát thì công việc mà khó hay là.
Còn hai đặc biệt của chính sách là nó có những cái phải diễn như thế nào.
Nó đúng hoặc là.
Mình có thể phối hợp tốt với các trinh sát khác để làm sao hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Và trong quá trình đấu tranh chuyên án thì nó có thể phát sinh những cái trường hợp.
Ngoài ý muốn, ngoài dự đoán của mình và cái xử lý nhanh của mình làm thế nào đó.
Có thể là đạt được yêu cầu của chuyên án đề ra.
So với các trinh sát nam, đồng chí Thủy có những khó khăn và những hạn chế nhất định.
Tuy nhiên, đồng chí đã khắc phục những cái khó khăn đó để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí luôn trao đổi kinh nghiệm.
Với các đồng chí khác, đồng thời có những giải pháp và đề xuất hay để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khi bắt tay vào khám phá án, ở người nữ trinh sát ấy dường như không còn khái niệm về giới tính.
Chỉ căng mình vào công việc, hóa thân vào những vai diễn khác nhau để hoàn thành nhiệm vụ.
Với một quyết tâm là triệt xóa bằng được các loại tội phạm.
Bảo vệ sự bình yên, cuộc sống của người dân như những bông hồng thép lặng thầm tỏa hương.